Nhằm tìm kiếm giải pháp đẩy nhanh quá trình nâng cao chất lượng tăng trưởng trong bối cảnh mới.
Nhận định các rào cản về thể chế trong quá trình phát triển kinh tế.
Hội thảo các giải pháp đột phá về thể chế nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế ở Việt Nam.
Trong bối cảnh phát triển mới do Viện Kinh tế Việt Nam tổ chức đã diễn ra vào ngày 24 tháng 6 tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành của Viện Kinh tế Việt Nam đã phân tích các rào cản về thể chế.
Trong quá trình tăng trưởng, các vấn đề được coi là đang làm giảm động lực phát triển của cả nền kinh tế Việt Nam.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, hiện cả nước có tới 23.000 đầu mối cơ quan có quyền ban hành.
Các văn bản quy phạm pháp luật, số lượng công chức viên chức hiện nay vào khoảng 2,8 triệu người.
Điều đó đã dẫn đến bộ máy cồng kềnh kém hiệu quả và đội ngũ công chức còn nhũng nhiễu.
Khảo sát của VCCI cũng cho thấy 60% doanh nghiệp trong top giữa phải móc hầu bao cho các khoản chi không chính thức.
Nhiều chuyên gia nhận định.
Nâng cao sức chống chịu của nền kinh tế trước những biến động bất thường của nền kinh tế thế giới.
Việt Nam cần có những cải cách thể chế mang tính đột phá, căn cơ, dựa trên tính thực tiễn cao.
Trong đó việc gỡ bỏ rào cản thủ tục hành chính, cải thiện hệ thống pháp luật.
Tăng cường các cơ chế chính sách, khuyến khích kinh tế tư nhân phát triển là những yêu cầu then chốt.